Bắt đầu từ hôm nay ngày 1 tháng 8, một số chính sách mới sẽ chính thức có hiệu lực.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi.
Theo thông tư 58/2020 của Bộ Công an có hiệu lực thi hành từ mùng 1 tháng 8.
Ô tô hoạt động kinh doanh vận tải sẽ phải đổi sang biển số màu vàng.
Chữ và số màu đen, series biển số sử dụng lần lượt một trong 20 chữ cái từ A đến Z.
Ngoài ra, xe đang hoạt động kinh doanh vận tải trước ngày thông tư này có hiệu lực.
Thực hiện đổi sang biển số nền màu vàng, chữ và số màu đen trước ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Kể từ mùng 1 tháng 8, thông tư 58/2020 quy định quy trình cấp, thu hồi đăng ký.
Biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ, các loại ô tô, xe máy mua bán qua nhiều chủ.
Nhưng không còn các loại giấy tờ như hóa đơn mua bán, giấy chuyển quyền sở hữu, đăng ký xe.
Thì chủ xe vẫn có thể được giải quyết sang tên đổi chủ.
Đáng chú ý, các đối tượng là sinh viên.
Học theo hệ tập trung từ 2 năm trở lên của các trường trung cấp, cao đẳng, đại học.
Học viên sẽ không được dùng thẻ học viên hay giấy giới thiệu của nhà trường để đi đăng ký xe.
Theo thông tư 13/2020 của Bộ Y tế, từ ngày 10 tháng 8 sẽ bổ sung thêm nhiều dịch vụ kỹ thuật y tế.
Được bảo hiểm y tế thanh toán như nhóm dịch vụ chụp cắt lớp vi tính 64 đến 128 dãy.
Bổ sung trường hợp bệnh nhân chụp mô phỏng lập kế hoạch xạ trị.
U não, ung thư trực tràng, ung thư tuyến tiền liệt, ung.
Cổ tử cung, ung thư di căn cột sống, chụp dựng hình 3D đường dẫn khí.
Chụp ngực trên người bệnh suy hô hấp, chụp toàn thân để đánh giá các giai đoạn của u hoặc đa chấn thương.
Điều này giúp người dân giảm bớt gánh nặng chi phí nếu không may mắc phải những căn bệnh như vậy.